Trong khoảng 2 ngày tới, tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ chỉ có mưa vài nơi với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Nền nhiệt tại đây tăng nhẹ so với những ngày trước đó, phổ biến từ 26 đến 35 độ.
Sau đó từ đêm ngày 13, khi hội tụ gió trên cao được thiết lập thì mưa rông sẽ tăng cả về diện và lượng.
Có nơi xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông. Thời gian tập trung lúc chiều tối và đêm.
Trong cơn rông cần đề phòng với hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay cũng như 2 ngày sắp tới.
Chỉ có mưa diện lác đác vài nơi lúc chiều tối với lượng không đáng kể.
Và cũng từ đêm ngày 13, do ảnh hưởng của hội tụ gió trên mực 1.500 m.
Nên mưa rào và rông tại đây sẽ tăng lên diện giải rác.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực chưa tăng cao, trưa chiều phổ biến từ 31 đến 34 độ.
Lui xuống Trung Bộ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong 2 ngày tới, thời tiết nói chung biến đổi không nhiều khi vẫn phổ biến ít mưa và có nắng.
Sau đó từ đêm ngày 13 do cũng chịu ảnh hưởng của hội tụ gió.
Nên có thể xuất hiện mưa rào và rông lúc đêm và sáng sớm.
Nền nhiệt tại đây vẫn duy trì từ 26 đến 35 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trong ngày mai chỉ có mưa vài nơi ở phía nam khu vực lúc chiều tối.
Sau đó khi rãnh áp thấp ở phía nam hoạt động mạnh dần lên.
Thì các tỉnh từ Bình Định đến Bình Thuận có thể xuất hiện mưa vừa và rông.
Trong cơn rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực vẫn duy trì ở mức 25 ba mươi bốn độ.
Với các tỉnh thuộc Tây Nguyên, trong đêm nay có mưa rào và rông rải rác.
Có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Từ mai mưa giảm, nhưng đến đêm ngày 13.
Khi rãnh áp thấp qua khu vực Nam Trung Bộ có xu hướng hoạt động mạnh hơn.
Thì mưa sẽ tăng lên.
Cục bộ có nơi mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ trên khu vực chưa có nhiều biến đổi.
Trưa chiều phổ biến từ 29 đến 32 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong đêm nay cũng có mưa rông.
Có nơi mưa vừa đến mưa to.
Sang ngày mai mưa giảm và đến chiều tối ngày mười ba.
Mưa rông sẽ tăng cả về diện và lượng.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như tố lốc và gió giật mạnh.
Về nhiệt độ thì khu vực chưa có nhiều biến đổi.
Khi nền nhiệt vẫn giao động từ 23 đến 34 độ.